Mai đó thì việc được đến trường, được đi học như bao bạn bè cùng trang lứa dường như là điều quá xa xỉ.
Được mở ra từ năm 2015, tuy đơn sơ, mộc mạc, nhưng lớp học tình thương chắp cánh ước mơ đã trở thành chốn đi về ấm áp tình thương mến.
Cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện được đi học.
Phòng khu phố 2 phường Hiệp Bình Phước nằm sát con rạch Cầu Ván.
Ban ngày yên tĩnh là thế, nhưng mỗi khi đêm đến lại rộn ràng tiếng cười nói, tiếng tập đọc của các em học sinh.
Đây đều là những bạn nhỏ ngoại tỉnh, cuộc sống gia đình nay đây mai đó.
Đa số các bé là không có điều kiện học từ mầm non cho tới tiểu học.
Cái tính cách của các bé khi không đi học thì được định hình khá là phức tạp.
Nên là việc truyền tải kiến thức hay là quản lý.
Các bé ở bước đầu thì nó khá là khó khăn.
Tuy nhiên thì bây giờ sau một thời gian thì bây giờ các bé rất là ngoan.
Nghe lời thầy cô, nghe lời các anh chị đứng lớp.
Vào những ngày đầu, các bạn đoàn viên thanh niên phải đi tìm mượn bàn ghế, bảng đen.
Đóng góp bút mực, tập vở, lên giáo án, rồi sắp xếp lịch để các em học sinh đầu tiên đến đây yên tâm ngồi học.
Kỷ niệm nhất là cái lúc mà mấy bạn mà những cái ngày đầu tiên mấy bạn.

Không đủ sách, đủ tập gì hết.
Cái tụi em kiểu mấy tiền dành dụm buổi sáng mẹ cho tiền á, hay gì ăn bánh rồi tụi em tích góp lại.
Tụi em hợp tiền lại với nhau để mua cây bút hay là một cuốn tập để cho các bạn.
Thầy cô trực tiếp giảng dạy tại lớp cũng là những đoàn viên thanh niên của phường.
Dù chưa qua đào tạo nghiệp vụ sư phạm, nhưng các bạn trẻ luôn truyền dạy cho các em.
Bằng tất cả tấm lòng yêu thương, sự cảm thông và chia sẻ.
Em dạy ở đây 3 tháng thì em cảm thấy là các bạn cũng có một cái tình cảm gì đó với các bạn ở đây.
Em chưa có được đi học ở đâu hết trơn á, rồi người quen của ba em á thì dắt em lại đây.
Rồi xin cho em vô học, với dạy em tiếng Việt, dạy em toán, dạy em đánh vần, với dạy em học cửu chương.
Không chỉ chăm lo.
Cho các bạn nhỏ con chữ, đoàn viên thanh niên phường Hiệp Bình Phước còn phối hợp với các cơ quan, đơn vị.
Các mạnh thường quân tổ chức vui chơi, tặng quà cho các em vào các dịp lễ, Tết.
Tổ chức cho các em học tập kỹ năng tự vệ cơ bản và các hoạt động hè.
Giúp các em có thêm những kiến thức bổ ích về cuộc sống xung quanh.
Tôi thấy cái lớp học này là rất có ý nghĩa, đã mang lại những cái hạnh phúc và cái niềm tin cho các em.
Và những cái em nghèo.
Đã bị thất học và các bạn mà dạy học ở đây cũng rất là nhiệt tình.
Lớp học chắp cánh ước mơ đã trở thành một ngôi trường thu nhỏ.
Giúp cho những em nhỏ phải xa quê, xa trường được đến lớp, học tập, vui chơi.
San sẻ niềm yêu thương với nhau sau những bộn bề của cuộc sống.
Các em đến với lớp học và ê a con chữ, cười nói hồn nhiên, đúng với lứa tuổi của mình.
Nhờ lớp học nhân ái của đoàn phường.
Mà biết bao bạn nhỏ nghèo không bị chôn vùi cuộc sống trong tăm tối.
Vì mù chữ, thoát khỏi cạm bẫy xã hội.
Cũng từ đây, những mầm xanh được phát triển, vươn lên, hòa nhập cùng cuộc sống bao la.
Với nhiều điều thú vị đang chờ đón.